Thực hiện quyết định của Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam về nâng mức cho vay từ 50 triệu đồng một hộ.
Lên 100 triệu đồng một hộ, đồng thời nâng thời hạn cho vay đối với hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ mới thoát nghèo.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2019, tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh.
Các cấp đẩy mạnh tuyên truyền, tạo điều kiện tốt nhất để các hộ nghèo, hộ cận nghèo được tiếp cận.
Và vay vốn phát triển sản xuất kinh doanh dần vươn lên thoát nghèo.
Gia đình chị Trần Thị Quý, thôn 10, xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân là một trong những hộ mới thoát nghèo.
Đầu tiên trong xã được tiếp cận nguồn vốn vay nâng mức của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Được vay 80 triệu đồng từ nguồn vốn nâng mức của Ngân hàng Chính sách Xã hội với mức lãi suất 7,92% một năm.
Vợ chồng chị Quý đã mở rộng chuồng trại và mua ba con bò giống về chăn thả, bên cạnh việc làm thêm nghề phụ.
Với chị Quý, đây chính là động lực giúp gia đình chị có thể vươn lên thoát nghèo bền vững.
Gia đình tôi rất phấn khởi được vay vốn ngân hàng chính sách xã hội này là giúp chúng tôi về chăn nuôi bò.
Để phát triển kinh tế, nâng cao đời sống cho nó ổn định.
Tôi rất cảm ơn các cấp lãnh đạo nhà nước đã hỗ trợ chúng tôi.
Ngay khi có quyết định nâng mức vay tối đa với hộ nghèo lên đến 100 triệu đồng một hộ.
Không phải bảo đảm tiền vay của Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam có văn bản chỉ đạo các huyện, thành phố.
Các tổ chức chính trị xã hội nhận ủy thác vay vốn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Triển khai thực hiện quyết định này.
Ở các địa phương, việc bình xét cho vay theo quyết định mới được các tổ tiết kiệm vay vốn thực hiện nhanh chóng.
Các hộ nghèo, cận nghèo, hộ mới thoát nghèo kịp thời được tiếp cận nguồn vốn của chương trình.
Phấn khởi được vay vốn gấp đôi so với trước.
Nhiều hộ nhanh chóng mở rộng sản xuất chăn nuôi để phát triển kinh tế gia đình.
Văn bản chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện, thành phố, chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã và các hội đoàn thể nhận ủy thác tuyên truyền phổ biến sâu rộng tới người dân trên địa bàn nắm được chủ trương mới của Đảng và Nhà nước về nâng mức cho vay và thời hạn cho vay đối với chương trình hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ mới thoát nghèo. Việc nâng mức cho vay tối đa và thời hạn cho vay đã và đang giúp nhiều hộ nghèo vươn lên thoát nghèo.
Thúc đẩy sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội ở các địa phương.